Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam 2 tháng đối với Nguyễn Hữu Tuyên, sinh năm 1970, ở xã Trung Nguyên, huyện Yên Lạc, tỉnh Vĩnh Phúc.
Về hành vi chống người thi hành công vụ tại chốt kiểm soát dịch bệnh.
Trước đó vào ngày 4 tháng 8, tại chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19 đầu cầu Hạc Trì, xã Bồ Sao, huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Tuyên điều khiển xe ô tô tải đi vào làn đường dành cho xe có giấy ưu tiên hay còn gọi là luồng xanh mà không có giấy tờ theo quy định.
Khi lực lượng công an yêu cầu khai báo y tế, Tuyên không xuất trình được kết quả xét nghiệm virus SARS-CoV-2 âm tính.
Đồng thời đối tượng lên xe đóng chặt cửa, cố thủ trong cabin nhằm mục đích gây ùn tắc để tổ công tác buộc phải xả chốt.
Sau 20 phút cố thủ trên xe, Tuyên đã cố tình lái xe bỏ chạy. Ngay sau đó, công an huyện Vĩnh Tường đã tổ chức bắt giữ được đối tượng Nguyễn Hữu Tuyên.
Trong khi đó, tại tỉnh Trà Vinh, hai đối tượng Nguyễn Thanh Tú và Nguyễn Thanh Bình vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Trà Vinh tạm giữ cũng về hành vi chống người thi hành công vụ.
Chiều ngày 5 tháng 8, khi thiếu tá Cao Thành Đạt, cán bộ công an phường 6 thành phố Trà Vinh phối hợp với tổ công tác của bệnh viện Đa khoa tỉnh Trà Vinh thực hiện.
Nhiệm vụ giữ gìn an ninh trật tự phòng chống dịch bệnh COVID-19 thì Tú và Bình là anh em ruột đi vào bệnh viện. Tú liên tục chửi bới, la lối và có nhiều hành động gây rối trật tự.
Khi thiếu tá Đạt nhắc nhở, Tú không chấp hành mà chửi bới xúc phạm, rồi hai đối tượng cùng lao vào hành hung thiếu tá Đạt nhưng được mọi người can ngăn.
Hai đối tượng đã nhanh chóng bị lực lượng công an khống chế và đưa về trụ sở.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Yên Bái vừa bắt giữ ba đối tượng về hành vi giết người.
Ngày 1 tháng 8.
Tại thôn Làng Ca, xã Cát Thịnh, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái xảy ra vụ nổ mìn tự chế khiến ông Chảo Chờ Plau, sinh năm 1952 tử vong.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định được các nghi phạm gồm Sùng A Tùng, Chảo A Xăng và Sùng Nủ Dê đều trú tại địa phương cùng với nạn nhân.
Các đối tượng khai nhận do có mâu thuẫn với nạn nhân trong việc tranh chấp đất đai và nghĩ rằng ông Chảo Chờ Plau đã thả ma khiến người nhà của ba đối tượng này bị ốm đau bệnh tật nên đã bàn nhau sát hại nạn nhân.
Các đối tượng đã đặt thuốc nổ dưới đường ống nước của ông Blau.
Sáng hôm sau khi ông Plau đi kiểm tra đường ống nước đã bị mìn nổ tử vong. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Yên Bái đã bắt tạm giam ba đối tượng để tiếp tục điều tra xử lý.
Sở Công Thương tỉnh Bình Phước ngày hôm nay cho biết là đoàn kiểm tra liên ngành của tỉnh đã tiến hành kiểm tra, lập biên bản xử lý 9 cửa hàng Bách Hóa Xanh với các hành vi kinh doanh hàng hết hạn sử dụng, không niêm yết giá.
Qua kiểm tra 24 cửa hàng Bách Hóa Xanh trên địa bàn tỉnh Bình Phước, lực lượng chức năng đã xử lý vi phạm hành chính đối với 9 cửa hàng Bách Hóa Xanh với các hành vi kinh doanh hàng hết hạn sử dụng không niêm yết giá.
Bên cạnh đó, Cục Quản lý Thị trường tỉnh Bình Phước đã tiến hành kiểm tra 9 vụ, xử lý 6 vụ vi phạm với các hành vi không niêm yết giá, bán giá cao hơn so với giá niêm yết và kinh doanh hàng hóa quá hạn sử dụng. Thưa quý vị,
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký ban hành công điện số 1068.
Yêu cầu các bộ ngành địa phương tăng cường thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Công điện nêu rõ, trong thời gian qua, các địa phương đã tập trung thực hiện công tác phòng chống dịch COVID-19.
Một số tỉnh thành phố đã thực hiện giãn cách theo nguyên tắc chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ và đã đạt được một số kết quả ban đầu tích cực.
Tuy nhiên, việc tổ chức thực hiện có nơi, có lúc vẫn còn chưa nghiêm, chưa quyết liệt, hiệu quả chưa cao.
Dịch bệnh vẫn đang diễn biến phức tạp và có thể kéo dài.
Đe dọa đến sức khỏe tính mạng của người dân, gây tác động lớn đến phát triển kinh tế xã hội.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương, các bộ, ngành tăng cường và giám sát chặt chẽ.
Việc thực hiện các biện pháp phòng chống dịch theo chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ và tiếp tục tập trung chỉ đạo.
Thực hiện quyết liệt hơn, hiệu quả hơn một số biện pháp sau.
Về ngăn chặn lây nhiễm, các địa phương đang thực hiện giãn cách xã hội theo nguyên tắc chỉ thị 16.
Thì phải thực hiện nghiêm, thực chất, hiệu quả, chắc chắn, chặt chẽ hơn việc giãn cách theo nguyên tắc.
Người cách ly với người, gia đình cách ly với gia đình, kiên quyết yêu cầu người dân ai ở đâu thì ở đó.
Để thực hiện triệt đề việc giãn cách, cách ly theo quy định.
Triển khai ngay thần tốc việc xét nghiệm tại các khu vực phong tỏa có nguy cơ rất cao, nguy cơ cao, người có nguy cơ lây nhiễm cao.
Các trường hợp có biểu hiện.
Ho sốt trong cộng đồng để kịp thời phát hiện và phân loại, đưa các trường hợp nhiễm covid mười chín là f.
Vào các cơ sở thu dung, điều trị hoặc hướng dẫn điều trị phù hợp với tình trạng bệnh và điều kiện của địa phương.
Tổ chức tốt việc điều phối, lấy mẫu, trả kết quả xét nghiệm nhanh nhất, tiện lợi nhất.
Về điều trị giảm tối đa các trường hợp tử vong.
Chuẩn bị các phương án cao nhất có thể cho điều trị, đảm bảo đầy đủ oxy, máy thở, giường cấp cứu.
Các điều kiện cần thiết khác trong thời gian sớm nhất.
Hoàn thành đưa vào sử dụng nhanh nhất các cơ sở thu dung, điều trị theo mô hình tháp nhiều tầng của Bộ Y tế.
Tổ chức tốt việc quản lý, điều phối các nguồn lực để kịp thời tiếp nhận, điều trị người nhiễm covid mười chín.
Nhằm giảm tỷ lệ diễn biến nặng hơn ở tất cả các tầng.
Trong đó đặc biệt lưu ý phân biệt những người bị nhiễm chưa có triệu chứng với những người có triệu chứng là bệnh nhân.
Để tổ chức quản lý, theo dõi và trợ giúp y tế phù hợp.
Giảm tỷ lệ người chưa có triệu chứng diễn biến thành có triệu chứng.
Chủ động nhân lực, cơ sở vật chất và trang thiết bị y tế, kể cả huy động nguồn lực y tế của các ngành và tư nhân.
Đẩy nhanh tốc độ tiêm vaccine, tổ chức nhiều điểm tiêm cố định và lưu động.
Tạo thuận lợi và đảm bảo an toàn hiệu quả cho người được tiêm.
Tiêm ngay cho lực lượng y tế, người làm nhiệm vụ tuyến đầu, người cao tuổi.
Người có bệnh lý nền và thứ tự ưu tiên theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Chuẩn bị đầy đủ.
Hệ thống kho bảo quản vaccine.
Trên cơ sở hướng dẫn của Bộ Y tế, Chủ tịch Ubnd các tỉnh, thành phố quyết định đối tượng được ưu tiên.
Tiêm phù hợp với tình hình thực tiễn và yêu cầu phòng chống dịch trên địa bàn. 4.
Tăng cường huy động sự tham gia của cả hệ thống chính trị, nhất là hệ thống chính trị ở cơ sở.
Đồng thời kêu gọi mọi người dân chia sẻ, thông cảm những khó khăn phức tạp trong phòng chống dịch bệnh.
Tích cực hưởng ứng tham gia phòng chống dịch vì sức khỏe của chính mình.
Vì cộng đồng và sự phát triển của đất nước.
Tiếp tục huy động mọi nguồn lực hợp pháp của xã hội cho phòng chống dịch bệnh.
Đẩy mạnh và phát huy vai trò kiểm tra, giám sát của hệ thống chính trị cơ sở.
Trong thực hiện các biện pháp phòng chống dịch, nhất là tại từng tổ dân phố, khu dân cư.
Động viên, khen thưởng kịp thời những tổ chức cá nhân làm tốt và nhân rộng các mô hình.
Cách làm tốt, hiệu quả trong phòng chống dịch.
Nhắc nhở, phê bình, kiểm điểm, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm theo quy định.
Năm. Bộ Y tế tiếp tục rà soát, hoàn thiện các quy định và hướng dẫn về định mức kinh tế, kỹ thuật trong xét nghiệm.
Trên cơ sở đó, Chủ tịch Ubnd các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương quyết định giá đặt hàng.
Giao nhiệm vụ cho cơ quan tổ chức đơn vị thực hiện việc xét nghiệm.
Huy động, điều phối nhân lực y tế cho các địa phương phù hợp với yêu cầu phòng chống dịch.
Các địa phương thực hiện giãn cách xã hội phải đặc biệt quan tâm, chỉ đạo quyết liệt.
Hiệu quả hơn nữa việc đảm bảo lưu thông, cung ứng lương thực, thực phẩm, nhu yếu phẩm thiết yếu.
Được sử dụng các nguồn lực, kể cả ngân sách địa phương để cung cấp miễn phí lương thực.
Thực phẩm thiết yếu nhất cho người dân gặp khó khăn, đảm bảo không để bất kỳ ai bị thiếu ăn, thiếu mặc.
Đồng thời đáp ứng nhu cầu chăm sóc y tế, sức khỏe cho nhân dân ở mọi lúc, mọi nơi khi cần thiết.
Và tuyệt đối đảm bảo an ninh an toàn, trật tự trên địa bàn.
Các địa phương tiếp tục thành lập, kiện toàn trung tâm chỉ huy phòng chống dịch cấp tỉnh, cấp huyện, cấp xã.
Đảm bảo tổ chức chỉ đạo điều hành tập trung, thống nhất, thông suốt, kịp thời, hiệu quả.
Các bộ ngành địa phương theo chức năng nhiệm vụ, thẩm quyền thực hiện kịp thời.
Đầy đủ các chính sách hỗ trợ đối với doanh nghiệp và người dân mà chính phủ đã ban hành.
Bộ Tài chính chủ trì, phối hợp với các bộ, cơ quan liên quan, nghiên cứu trình cấp có thẩm quyền.
Các chính sách miễn giảm thuế và các biện pháp khác nhằm hỗ trợ doanh nghiệp, người dân chịu tác động của dịch COVID-19.
Bộ Giao thông Vận tải chủ trì phối hợp với các địa phương, các cơ quan liên quan.
Triển khai phương án huy động lực lượng vận tải chuyên dụng của nhân dân và doanh nghiệp.
Đảm bảo các điều kiện về phòng chống dịch và y tế, kết nối với tổng đài của trung tâm cấp cứu 1.
Và trung tâm hỗ trợ người dân của các địa phương tham gia chuyên trở bệnh nhân đến các cơ sở y tế.
Một cách kịp thời.
Trong trường hợp cần thiết.
Trưa nay, Sở Y tế Hà Nội thông tin trên địa bàn thành phố ghi nhận thêm 40 trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2.
Trong đó có 25 trường hợp tại cộng đồng và 15 trường hợp tại khu cách ly.
Số ca mắc phân bổ ở 12 quận huyện gồm Thường Tín 10 ca, Đống Đa 8 ca, Đông Anh 7 ca, Hà Đông 4 ca.
Tây Hồ, Hoàng Mai, Ba Đình đều 2 ca, Mê Linh, Thanh Trì, Cầu Giấy, Hoài Đức và Hoàn Kiếm đều 1 ca.
Như vậy là có 6 chùm ca bệnh ghi nhận có số mắc trong trưa ngày hôm nay.
Với hành vi cung cấp, chia sẻ thông tin giả mạo, thông tin sai sự thật, xuyên tạc, vu khống.
Xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức, danh dự nhân phẩm của cá nhân.
Một thanh niên 29 tuổi trú tại thị trấn Cam Đức, huyện Cam Lâm, tỉnh Khánh Hòa.
Đã bị Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Khánh Hòa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Tối ngày 1 tháng 8, thanh niên này đã sử dụng tài khoản Facebook cá nhân cung cấp chia sẻ thông tin giả mạo.
Thông tin xuyên tạc sai sự thật liên quan đến các biện pháp phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Đồng thời viết nhiều bình luận với lời lẽ thách thức, vu khống, xúc phạm uy tín danh dự của lực lượng chức năng.
Đang làm nhiệm vụ phòng chống dịch lên một nhóm Facebook có hơn 32 lượt người đăng ký theo dõi.
Việc làm này đã gây hoang mang trong dư luận, ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch COVID-19 tại tỉnh Khánh Hòa.
Tại buổi làm việc với cơ quan chức năng, người này đã thừa nhận hành vi vi phạm và cam kết không tái phạm trong thời gian tới.
Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Khánh Hòa đã ra quyết định xử phạt nam thanh niên này 7 triệu 500 nghìn đồng.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Lai Châu vừa ra quyết định khởi tố bắt tạm giam đối với hai đối tượng.
Cứ A Tráng và Ma A Sài cùng trú tại bản Xin Trải, xã Mù Sang, huyện Phong Thổ về hành vi tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài.
Đầu tháng 4 năm 2021, Cứ A Tráng cùng cậu là Ma A Sài rủ nhau đi tìm.
Mua trâu tại xã Mường So, huyện Phong Thổ.
Tại đây, hai người gặp một người tự xưng tên là Khải, làm quen và đặt vấn đề nhờ người đưa vượt biên.
Khải bảo chỉ cần đưa người qua biên giới sẽ có người bên Trung Quốc chờ đón.
Ngày 16 tháng 4, Khải liên hệ với Tráng và Sài đón 15 người từ ngã ba Tà Tê, xã Mù Sang đi theo đường mòn tiểu ngạch vượt suối qua biên giới bàn giao cho người Trung Quốc.
Xong việc, Tráng và Sài được Khải chuyển tiền công qua tài khoản ngân hàng 19 triệu 500 nghìn đồng.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Lai Châu đang tiếp tục điều tra mở rộng và củng cố hồ sơ xử lý các đối tượng trước pháp luật.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Yên Bái vừa bắt giữ ba đối tượng về hành vi giết người.
Ngày 1 tháng 8, tại thôn Làng Ca, xã Cát Thịnh, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái xảy ra vụ nổ mìn tự chế khiến ông Chảo Chợp Lau, sinh năm 1952 tử vong.
Qua điều tra xác minh, cơ quan công an đã xác định được các nghi phạm trong vụ án là Sùng A Tùng.
Chảo A Xăng và Sùng Nủ Dê đều trú tại thôn Làng Ca, xã Cát Thịnh, huyện Văn Chấn.
Các đối tượng khai nhận do có mâu thuẫn với nạn nhân trong việc tranh chấp đất đai và nghĩ rằng ông Chảo Chờ Plau đã thả ma.
Khiến cho người nhà của ba đối tượng bị ốm đau bệnh tật nên đã bàn nhau sát hại nạn nhân.
Các đối tượng đã dùng số thuốc nổ nhặt được trong quá trình làm nương rẫy và mua kíp nổ, pin, bi xe đạp.
Chế tạo một quả mìn đem trôn dưới đường ống nước của ông Plua.
Sau đó dùng dao cắt đứt ống. Sáng ngày hôm sau khi ông Plua đi kiểm tra đường ống nước thì đã bị mìn nổ tử vong.
Kính thưa quý vị, hiện thành phố Hồ Chí Minh đang có 2.070 người bệnh và trong số hơn 33.300 F0 đang điều trị tại các bệnh viện cần được hỗ trợ hô hấp.
Và trong số này thì còn có 1.331 ca nặng và thông tin này vừa được lãnh đạo Sở Y tế Tp Hcm cho biết.
Trong số 1.331 bệnh nhân nặng có
277 trường hợp thở máy, 39 người bệnh cần lọc máu và 15 ca can thiệp ECMO.
Số ca tử vong tại tp hcm tính đến nay là 2.105, tỷ lệ 1,9.
Theo ông Nguyễn Hữu Hưng, Phó Giám đốc Sở Y tế thành phố, thành phố đang có 193 cơ sở cách ly F tại thành phố Thủ Đức và các quận huyện.
Các cơ sở này đảm nhận nhiệm vụ cách ly và điều trị F tại tầng 1 trong mô hình điều trị tháp 5 tầng với gần 54 giường.
Những cơ sở này góp phần giảm tải cho các bệnh viện giã chiến và bệnh viện điều trị covid mười chín.
Bốn tầng còn lại gồm 55 cơ sở, bao gồm các bệnh viện ngoài công lập đã chuyển đổi công năng một phần hoặc toàn bộ sang điều trị covid mười chín.
Cụ thể tầng 2 có 16 bệnh viện dã chiến thu dung đang tiếp nhận 23.305 người bệnh.
Tầng 3 gồm 20 bệnh viện, 4.385 người bệnh.
Tầng 4 có 15 bệnh viện, 4.238 ca f.
Và tầng 5 gồm 4 bệnh viện, 1.450 ca f.
Bộ Y tế đang cùng thành phố Hồ Chí Minh thiết lập nhiều trung tâm hồi sức bệnh nhân nguy kịch do các bệnh viện lớn tuyến trung ương như bệnh viện Chợ Rẫy, Bạch Mai, Việt Đức, Trung ương Huế phụ trách, với mục tiêu lớn nhất là giảm số tử vong.
Nhằm chia sẻ những khó khăn cho đồng bào bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh, sáng nay ngày 6 tháng 8, Cục Hậu cần phía Nam, Bộ Công an đã trao tặng tới tay người dân phường Long Trường, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh 15 tấn gạo và 300 thùng mì tôm.
Và những món quà như thế này đã đem lại niềm vui cho bà con.
Từ khi dịch lần thứ tư tại tp hcm bùng phát và kéo dài, gia đình bà Võ Thị Năm cũng giống với nhiều gia đình khác, không có thu nhập từ việc buôn bán nhỏ, chạy xe ôm, tạm nghỉ việc.
Đã khiến gia đình không có nguồn thu. Các chi phí sinh hoạt ăn uống và chi tiêu đều e dè để mong qua dịch. Món quà như thế này trao đến tay khiến bà rất phấn khởi.
Gia đình nhiều người không có đi làm được.
Trong gia đình thì có người là chạy Honda ôm, rồi có người là phụ giúp việc nhà, rồi những cái buôn bán nhỏ lẻ đó thì gia đình bị ảnh hưởng rất nhiều.
Hôm nay được Cục Hậu cần gửi cho những phần quà đến cho những người dân kịp thời như thế này thì tôi rất là vui mừng và rất là hân hoan.
Cũng như là có lời cảm ơn đến Cục Hậu cần cũng như là Mạnh Thường Quân đã hỗ trợ những phần quà.
Trong cái thời gian khó khăn, ý nghĩa của nó lớn lắm.
Vì được cái phần quà này để có sống trong gia đình.
Để đảm bảo tránh tập trung đông người nên để trao hết 300 thùng mì tôm và 15 tấn gạo tới tay người dân nghèo.
Cục Hậu cần phía Nam, Bộ Công an đã phối hợp với Ủy ban Nhân dân phường Long Trường tổ chức trao tặng theo lịch hẹn nhằm đảm bảo quy định 5K.
Với những tinh thần là lá lành đùm lá rách thì của ít lòng nhiều, thì mong bà con là sớm vượt qua cái đại dịch.